Công an huyện Thường Tín thành phố Hà Nội cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Điều tra làm rõ vụ một thanh niên bị chém đứt lìa chân.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 17 h 35 phút ngày 15 tháng 7, có hai đối tượng bịt kín mặt.
Trong đó có một đối tượng mặc áo chống nắng màu đen và một đối tượng mặc áo chống nắng dạng Grab.
Đi trên một xe máy kiểu dáng Honda Way xuất hiện trên đường.
Khi đến đoạn quán trà chanh Suti tại thôn Vân La, xã Hồng Vân, huyện Thường Tín.
Đối tượng ngồi phía sau đã xuống xe dùng hung khí chém đứt lìa chân anh Hà.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Trong tình trạng thương tích nặng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và giải quyết theo thẩm quyền.